Triển khai hóa đơn điện tử, Tổng cục Thuế cùng với báo Diễn đàn Doanh nghiệp đã phối hợp tổ chức diễn đàn tháo gỡ vướng mắc trong triển khai hóa đơn điện tử vào chiều ngày 30 tháng 7. Theo đó, việc sử dụng hóa đơn điện tử giúp doanh nghiệp giảm tới 70% các bước quy trình phát hành và 90% các tranh chấp liên quan đến hóa đơn, rút ngắn tới 99% thời gian thanh toán, quản lý hóa đơn, tiết kiệm 80% chi phí cho mỗi hóa đơn. Bên cạnh những thuận lợi thì vẫn còn nhiều vướng mắc mà các doanh nghiệp gặp phải trong quá trình triển khai hóa đơn điện tử. Hiện vẫn có những khoảng trống quy định và đánh giá các đơn vị triển khai, quy định về ngày ký, ngày lập hóa đơn chưa rõ ràng, chưa có hướng dẫn cho các loại hóa đơn đặc biệt. Bên cạnh đó còn có hoạt động triển khai chưa đồng bộ giữa các cơ quan quản lý, doanh nghiệp như thuế, kho bạc, bảo hiểm, quản lý thị trường, nhằm tháo gỡ những khó.